Thủ tướng Pháp Elisabeth Borne ngày 26 tháng 3 cho biết bà sẵn sàng gặp lãnh đạo phe đối lập vào đầu tháng tới, cũng như đàm phán với các nghiệp đoàn.
Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh có nhiều cuộc tổng đình công và biểu tình phản đối kế hoạch cải cách lương hưu.
Tuần trước, Bộ Nội vụ Pháp cho biết hơn 1 triệu người đã tham gia các cuộc biểu tình trên khắp đất nước trong ngày 23 tháng 3 để phản đối dự luật cải cách chế độ hưu trí của chính phủ.
Trong khi đó, nghiệp đoàn lớn nhất Pháp CGT cho biết tham gia các cuộc biểu tình trên toàn quốc này có khoảng 3,5 triệu người.
Đây là cuộc tổng đình công và biểu tình trên toàn quốc thứ 9 kể từ khi Thủ tướng Bonner hồi tuần trước kích hoạt một điều khoản đặc biệt trong hiến pháp.
Theo đó cho phép thông qua dự luật tại Hạ viện mà không cần các nghị sĩ bỏ phiếu.
Tháng 1 vừa qua, Thủ tướng Bonner đã công bố chi tiết kế hoạch cải cách chế độ hưu trí.
Theo đó, tuổi nghỉ hưu nâng từ 62 tuổi lên 64 tuổi vào năm 2030.
Cũng như áp dụng một cơ chế lương hưu tối thiểu.
Cũng theo kế hoạch này, từ năm 2027, người lao động sẽ phải làm việc ít nhất 43 năm để đủ điều kiện hưởng lương hưu đầy đủ.
Kể từ đó, nhiều cuộc biểu tình và đình công thu hút nhiều người tham gia đã diễn ra tại Pháp để phản đối kế hoạch này.